quy định tại điều hai trăm mười chín bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm đối với
Nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh theo quyết định khởi tố vụ án hình sự ngày 7 tháng 12 năm 2018. Quá trình điều tra mở rộng vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh liên quan đến dự án tại khu đất số 8, 12 Lê Duẩn, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh, ngày 7 tháng 10 năm 2019, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành các biện pháp tố tụng, ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, quy định tại điều 219 Bộ luật hình sự năm 2015 đối với 1. Nguyễn Thị Thu Thủy, sinh năm 1958, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quản lý kinh doanh nhà Thành phố Hồ Chí Minh.
Lê Thị Thanh Thúy, sinh năm 1979, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Hoa Tháng 5 và Công ty Cổ phần Đầu tư Lavenue.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định tố tụng nêu trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành các biện pháp tố tụng theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, làm rõ toàn bộ sai phạm của các bị can, cá nhân có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thông tin từ Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, đơn vị vừa kiểm tra và phát hiện một nhóm người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Ngày 8 tháng 10, bất ngờ kiểm tra ngôi nhà số 105.
Năm Nguyễn Lộ Trạch, lực lượng công an đã phát hiện 10 người mang quốc tịch Trung Quốc có độ tuổi từ 24 đến 31 nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Theo lời khai ban đầu, nhóm người này nhập cảnh trái phép bằng đường bộ vào Việt Nam trong khoảng thời gian từ tháng 9 đến tháng 10 năm nay.
Đặc biệt tại hiện trường, lực lượng công an còn phát hiện và niêm phong 15 bộ máy tính, 11 điện thoại, 5 thiết bị phát sóng cùng với hơn 66,5 triệu đồng và gần 1.000 nhân dân tệ.
Vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục làm rõ.
Trong một nỗ lực nhằm hạn chế, ngăn chặn nạn cò vé, phe vé, Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội cho biết.
Thực hiện kế hoạch bảo vệ trận đấu giữa Việt Nam và Malaysia trên sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Tổ công tác của đội cảnh sát hình sự công an quận Nam Từ Liêm đã tăng cường lực lượng tuần tra, hóa trang mật phục.
Qua đó phát hiện, bắt giữ quả tang 6 đối tượng có vé chuyên nghiệp, thu giữ 54 chiếc vé trận đấu Việt Nam Malaysia.
Số vé trên được.
Các cò vé mua từ ban tổ chức và các nguồn khác để bán lại cho những người có nhu cầu.
Thông thường, giá bán được các cò đẩy cao hơn từ 5 đến 6 lần so với giá in trên vé.
Qua xác minh cho thấy cả 6 đối tượng này không phải là người địa phương mà đến từ Nam Định, Hải Phòng về thủ đô để tranh thủ phe vé.
Hiện đội cảnh sát hình sự công an quận Nam Từ Liêm đã lập biên bản, ra quyết định xử phạt hành chính và tạm giữ số vé nói trên.
Công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên vừa bắt giữ theo.
Truy nã đối tượng Lê Quốc Tài, sinh năm 1991, trú phường 4, đối tượng liên quan trong vụ đánh nhau giữa hai nhóm đối tượng.
Tại khu vực gần cảng hàng không Tuy Hòa, thuộc phường Phú Thạnh, thành phố Tuy Hòa vào rạng sáng ngày 10 tháng 7 năm 2000.
Làm ba đối tượng thương vong và hư hỏng ba xe ô tô.
Do có mâu thuẫn từ trước nên nhóm của Cao Huy Vũ hẹn với nhóm của Trần Cẩm Tú tại khu vực đường Hùng Vương nối dài.
gần với cảng hàng không Tuy Hòa để giải quyết mâu thuẫn.
Hai bên sử dụng hàng chục ô tô.
Theo khoảng hơn 50 người mang theo gạch đá, pháo nổ và một số hung khí để đánh nhau.
Tài là người đã tích cực giúp sức cho nhóm của Tú.
Hậu quả, Phạm Ngọc Sơn tham gia trong nhóm của Cao Huy Vũ bị thương và sau đó tử vong.
Hai đối tượng khác tham gia vụ ẩu đả trên cũng bị thương.
Như vậy đến nay, Công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên đã bắt tạm giam 5 đối tượng liên quan.
Vụ án đang được mở rộng điều tra để đề nghị xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo là thông tin bắt các đối tượng trộm cắp tài sản tại Hưng Yên và Bạc Liêu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Lưu Quang Sơn, chú tại xã Quảng Lãng, huyện Ân Thi về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, nhận được trình báo của ông Lê Văn Binh ở thị trấn Lương Bằng, huyện Kim Động về việc bị mất xe máy.
Công an huyện Kim Động đã phối hợp với công an các địa phương tiến hành rà soát, xác minh và truy tìm đối tượng.
Sau khoảng 10 giờ kể từ khi nhận được tin báo, Công an huyện Kim Động đã xác định được đối tượng trộm cắp xe máy của ông Binh là Lưu Quang Sơn.
Tại cơ quan điều tra, Sơn đã thừa nhận hành vi trộm cắp tài sản của mình và giao nộp toàn bộ vật chứng có liên quan.
Còn tại tỉnh Bạc Liêu, Công an huyện Hồng Dân cũng vừa ra quyết định tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản đối với Nguyễn Văn Bền, trú tại xã Ninh Thạnh Lợi, huyện Hồng Dân.
Trước đó, ngày 13 tháng 9, phát hiện một chiếc xe máy dựng trên địa bàn xã Ninh Thạnh Lợi, không có người trông coi, nên đối tượng Bền đã lấy trộm xe rồi tẩu thoát.
Nhận được tin báo, lực lượng công an huyện Hồng Dân tiến hành điều tra xác minh.
Đến sáng ngày 14 tháng 9 thì bắt được đối tượng khi đang bỏ trốn và gây tai nạn giao thông tại xã Vĩnh Thanh, huyện Phước Long.
Lại thêm một trường hợp đăng tải clip không đúng sự thật, vu khống, gây mất uy tín của tổ chức cá nhân nhằm mục đích câu like để thu hút quảng cáo trên trang fanpage cá nhân.
Vừa bị đội cảnh sát phòng chống tội phạm công nghệ cao, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi đấu tranh xử lý nghiêm minh.
Đây tiếp tục là cảnh báo đến các đối tượng muốn trục lợi từ những hành vi vi phạm pháp luật.
Ngay sau khi tiếp nhận đơn tố cáo của chị Đoàn Thị Thúy Huyền là giám đốc tổng đại lý công ty bảo hiểm nhân thọ AIA Việt Nam tại Quảng Ngãi.
Về việc bị đối tượng sử dụng fanpage Tin Quảng Ngãi trong trang Facebook có tên Hoàng Phát để đăng tải clip, bài viết có nội dung vu khống, xúc phạm uy tín, danh dự công ty, nhân phẩm.
Lưu ý. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.